Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão số 1 có tên quốc tế là Talim, cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, tức là từ 103 đến 133 km một giờ, giật cấp 15, di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ từ 15 đến 20 km một giờ và bão có khả năng mạnh thêm.
Dự báo đến 7 giờ sáng ngày mai, bão số 1 trên khu vực phía tây bán đảo Lôi Châu Trung Quốc, cách Móng Cái Quảng Ninh khoảng 140 km về phía đông đông nam.
Để chủ động ứng phó với bão số 1, các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định, Thái Bình, Nghệ An đều đã ra công điện.
Khẩn trương lên phương án ứng phó với bão số 1 đang tăng cấp.
Theo dõi chặt chẽ thông tin về vị trí và diễn biến của bão để chủ động kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn, không đi vào vùng nguy hiểm.
Chỉ đạo khẩn trương gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản và tổ chức đưa người từ các khu nuôi lên bờ, ưu tiên phụ nữ, người già và trẻ nhỏ và hoàn thành công việc trước 16 giờ chiều nay.
Chuyến bay số hiệu VN50 của Vietnam Airlines khởi hành từ sân bay Heathrow của Anh đi thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 17 giờ theo giờ Anh vào ngày 15 tháng 7.
Đã phải hạ cánh khẩn cấp tại sân bay Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất sau 7 tiếng 17 phút bay.
Để cấp cứu hành khách.
Khi phát hiện hành khách ngồi ghế số 19C 36 tuổi quốc tịch Pháp gặp vấn đề về sức khỏe.
Phi hành đoàn đã kêu gọi hỗ trợ của một bác sĩ tình nguyện trên chuyến bay và tiến hành các thao tác cấp cứu.
Thế nhưng tình trạng sức khỏe của hành khách này đã không được cải thiện.
Phi hành đoàn đã ngay lập tức thông báo trao đổi trực tiếp với trung tâm điều hành khai thác của Vietnam Airlines.
Qua hệ thống liên lạc trên máy bay và quyết định phải hạ cánh xuống sân bay gần nhất là sân bay Dubai.
Vào lúc 8 giờ 55 phút ngày 16 tháng 7, theo giờ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Để cấp cứu, bảo đảm an toàn sức khỏe cho hành khách.
Và hiện tại thì sức khỏe của hành khách này đã ổn định, được bệnh viện và người nhà chăm sóc.
Hiện các địa phương đã gửi dữ liệu điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và theo kế hoạch thì 8 giờ sáng mai, các sở giáo dục và đào tạo sẽ công bố điểm thi cho thí sinh.
Thí sinh có thể tra cứu bằng một trong ba cách sau: truy cập vào đường link http.
Gạch chéo thí sinh thi trung học phổ thông quốc gia edu vn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sau đó nhập các thông tin được yêu cầu gồm số căn cước công dân hoặc chứng minh thư nhân dân.
Mã đăng nhập, mã xác nhận, thí sinh bấm nút đăng nhập để biết được kết quả thi.
Lưu ý khi thực hiện các thao tác này.
Theo cách này thì mã đăng nhập đã được cung cấp kèm theo mật khẩu khi thí sinh đăng ký dự thi.
Mã xác nhận là một dãy ký tự ngay phía trên mã xác nhận.
Cách thứ hai, thí sinh có thể tra cứu điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông qua website của các sở giáo dục và đào tạo.
Hiện nay thì hầu hết các sở đã tạo sẵn các đường dẫn.
Thí sinh chỉ cần vào đường dẫn này, nhập số báo danh vào mục tìm kiếm để tra cứu kết quả thi của mình.
Để hỗ trợ thí sinh tra cứu thông tin tuyển sinh đại học cao đẳng trên cả nước.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cung cấp danh sách các trường qua mã QR.
Nhằm xây dựng lực lượng cảnh sát giao thông tinh nhuệ, chính quy, hiện đại.
Sẵn sàng đón dẫn đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và khách quốc tế.
Cục Cảnh sát Giao thông đã bàn giao 30 siêu mô tô cho lực lượng cảnh sát giao thông thuộc cục và 11 tỉnh thành phố.
Ngày 16 tháng 7 tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức buổi tập huấn hướng dẫn sử dụng.
Và cấp phát thiết bị mô tô chuyên dùng Honda Goldwing 2023 cho lực lượng cảnh sát giao thông thuộc cục và 11 tỉnh thành phố.
Gồm Bắc Ninh, Cần Thơ, Đà Nẵng, Hà Nội, Hải Phòng, Khánh Hòa, Nghệ An, Ninh Bình, Phú Thọ, Quảng Ninh và Thanh Hóa.
Các mô tô chuyên dụng sẽ được phục vụ công tác dẫn đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng vừa có công điện số 646 chỉ đạo tập trung ứng phó với cơn bão đầu tiên của năm 2000.
Theo đó, để chủ động ứng phó với bão, mưa lũ, bảo vệ an toàn tính mạng, hạn chế thiệt hại về tài sản của nhân dân và nhà nước, Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố không được chủ quan lơ là, chỉ đạo quyết liệt triển khai công tác ứng phó với bão và mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng chức năng chủ động hướng dẫn phương tiện tàu thuyền không đi vào hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Sơ tán người dân khỏi các khu vực không bảo đảm an toàn.
Hải Phòng và Quảng Ninh là hai địa phương được dự báo nằm trong tâm bão.
Trước thông tin trên, hai địa phương này đã bắt đầu thực hiện phương án sơ tán dân để ứng phó với bão.
Móng Cái, Quảng Ninh đã cử 3 tổ công tác gồm 40 cán bộ chiến sĩ gia cố chẳng chống lồng bè, giúp các hộ dân nuôi trồng thủy sản.
Đồn cũng đã cử cán bộ túc trực hướng dẫn ngư dân neo đậu, kéo thuyền vào các điểm tập kết, cắt nhánh cây, dọn dẹp và chằng néo những vật dụng cần thiết để đảm bảo an toàn khi bão đến.
Trên vùng biển Móng Cái có 418 phương tiện hoạt động.
Ven bờ với hơn 1.200 ngư dân, 15 hộ nuôi trồng thủy sản. Hiện tại 100% các phương tiện và các hộ dân nuôi trồng thủy sản đã được thông báo về tình hình mưa bão.
Địa phương sẽ đưa người từ các khu nuôi lên bờ, hoàn thành công việc này trước 16 giờ ngày hôm nay.
Tại Hải Phòng, huyện Cát Hải đã thông báo dừng hoạt động tham quan trên các vịnh thuộc quần đảo Cát Bà và các bãi tắm từ 12 giờ ngày hôm nay.
Công tác sơ tán người trên các cơ sở nuôi trồng thủy sản, cơ sở sung yếu sẽ hoàn thành trước 17 giờ ngày hôm nay.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Mặc dù đã được các y bác sĩ Bệnh viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác Hà Nội tận tình cứu chữa, nhưng do bỏng quá nặng.
Thêm một nạn nhân trong vụ cháy tại tổ 14 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình đã tử vong vào đêm ngày 15 tháng 7 vừa qua.
Như vậy đến thời điểm này thì đã có 3 nạn nhân tử vong do hỏa hoạn.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hòa Bình nhận được tin báo về vụ cháy ở nhà 3 tầng tại tổ 4 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Khi đám cháy xảy ra có 6 người bị mắc kẹt trong nhà.
Ngay sau khi nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường giải cứu được 4 người ra ngoài và đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút, đám cháy đã được dập tắt. Lực lượng chữa cháy phát hiện hai người đã tử vong ở phòng ngủ tại tầng 3 và đưa thi thể ra ngoài.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố, tạm giam và khám xét nơi ở đối với Nguyễn Việt Phong, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về tội tham mô tài sản.
Năm 2011, Nguyễn Việt Phong xin vào làm việc tại công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh.
có địa chỉ tại huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đến tháng 12 năm 2018, Phong được bổ nhiệm làm nhân viên kinh doanh tại thị trường thành phố Cần Thơ và các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, An Giang.
Từ năm 2018 cho đến tháng 3 năm 2023, với vai trò là nhân viên kinh doanh, lợi dụng vị trí, nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ của 14 khách hàng tại các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và thành phố Cần Thơ với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ.
Nhưng không giao nộp với công ty mà chiếm đoạt.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà Công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được trong chuyên án vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lý Văn Hồng, trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công chuyên án, bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tang vật khác.
Hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Trà Vinh đã xử lý việc cầu tạm Long Bình 1 ở thành phố Trà Vinh đang thử tải thì bị sập.
Cầu tạm Long Bình 1 nối phường 4 và phường 5 bị sập vào sáng cùng ngày khi đơn vị thi công dùng hai xe tải để thử tải.
Vụ sập cầu không gây thiệt hại về người.
Chủ tịch UBND tp Trà Vinh cho biết địa phương đã có thông báo về việc tạm dừng lưu thông qua cầu Long Bình 1.
Cầu tạm Long Bình 1 được thi công vào ngày 13 tháng 6.
Cầu làm bằng sắt được thi công để người dân lưu thông trong thời gian chờ thi công cầu Long Bình 1.
Cầu tạm này được thiết kế dùng cho người đi bộ, xe thô sơ và xe hai bánh.
Sáng ngày hôm nay, đơn vị thi công dùng hai xe tải, mỗi xe 5 tấn để thử tải thì xảy ra sự cố như trên.
Tin an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ một đối tượng xông vào trụ sở công an phường 15, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Và dùng kéo tấn công cán bộ trực ban vào ngày hôm qua 15 tháng 7.
Hiện công an quận Gò Vấp đã tạm giữ đối tượng và đang tiếp tục làm rõ động cơ của đối tượng này.
Theo camera ghi lại, vào lúc 11 h 15 phút ngày 15 tháng 7.
Một nam thanh niên bất ngờ xông vào trụ sở công an phường 15 quận Gò Vấp.
Sau đó dùng kéo đâm đại úy Đặng Ngọc Huy, cán bộ trực ban đang ngồi tiếp dân.
Nhưng đồng chí Huy đã nhanh chóng tránh được.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận Gò Vấp đã vào cuộc điều tra.
Và xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Nguyễn Đức An, sinh năm 1981.
ngụ phường 16 quận Gò Vấp.
Khi công an đến nơi, đối tượng không hợp tác mà chống trả.
Được biết, đối tượng An bị nhiễm HIV và đã có 3 tiền án tiền sự.
Về tàng trữ trái phép chất ma túy, cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích.
liên quan đến đường dịch
Đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá.
Vào cuối tháng 4 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được trong chuyên án.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lý Văn Hồng, trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng.
Viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công chuyên án.
Bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Tin cập nhật về cơn bão số.
Có tên quốc tế là Talim.
Theo dự báo, bão số 1 còn tiếp tục mạnh lên cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Kể từ chiều ngày mai 17 tháng 7, bão có thể sẽ gây ra gió mạnh trên vịnh Bắc Bộ.
Sau đó tiếp tục ảnh hưởng đến vùng biển ven bờ và đất liền ven biển Bắc Bộ.
Hoàn lưu của bão có thể gây mưa lớn kéo dài.
nhất là tại khu vực phía Đông Bắc Bộ và đồng bằng sông Hồng.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét tại miền núi.
Ngập úng cục bộ tại các đô thị và vùng trũng thấp ven sông suối.
Những ngày qua, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và các bộ, cơ quan địa phương liên quan.
Đã chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó với bão số 1.
Theo cấp độ rủi ro thiên tai, góp phần đảm bảo an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển.
Đây là cơn bão đầu tiên trong năm nay dự kiến ảnh hưởng trực tiếp đến vùng biển và đất liền nước ta.
Với cường độ mạnh ngay sau đợt nắng nóng kéo dài.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão, ngày hôm nay.
Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 646 chỉ đạo tập trung ứng phó với cơn bão đầu tiên trong năm nay.
Để chủ động ứng phó với bão, mưa lũ, bảo vệ an toàn tính mạng, hạn chế thiệt hại về tài sản của nhân dân và nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố không được chủ quan lơ là.
Chỉ đạo quyết liệt triển khai công tác ứng phó với bão mưa lũ, trong đó tập trung một số nhiệm vụ cụ thể sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố căn cứ tình hình thực tế và khả năng ảnh hưởng của bão, mưa lũ tại địa phương.
Chủ động thông tin kịp thời, hướng dẫn người dân ứng phó với bão lũ, tập trung chỉ đạo bảo đảm an toàn cho các hoạt động trên biển đảo.
Các địa phương giả soát kiểm đếm tàu thuyền, chủ động hướng dẫn phương tiện tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển.
Không đi vào hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc về nơi tránh trú an toàn, có biện pháp bảo đảm an toàn cho tàu thuyền tại khu neo đậu.
Để bảo đảm an toàn khu vực ven biển và trên đất liền, các địa phương rà soát, chủ động triển khai sơ tán người dân ra khỏi các nhà yếu.
Không đảm bảo an toàn, khu vực nguy cơ bị ngập sâu, cửa sông, ven biển.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hệ thống đê điều, nhất là vị trí sung yếu hoặc đang thi công trên các tuyến đê biển, đê cửa sông.
Sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu đô thị và khu công nghiệp có nguy cơ ngập lụt, chỉ đạo hướng dẫn triển khai công tác bảo đảm an toàn.
Hạn chế thiệt hại về nhà ở, kho tàng trụ sở công trình công cộng, khu công nghiệp, nhà máy.
Các địa phương kiểm soát việc đi lại, tổ chức phân luồng, hướng dẫn giao thông, hạn chế người dân ra đường trong thời gian bão đổ bộ, mưa lũ lớn để đảm bảo an toàn.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo chủ động tổ chức triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ địa phương ứng phó với bão lũ.